Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin bước đầu về hướng xử lý các sai phạm.
Trong quá trình triển khai thực hiện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm quận 2.
Theo yêu cầu của Thanh tra Chính phủ.
Đại diện thành phố thông báo sẽ kiên quyết xử lý vi phạm các cá nhân tổ chức có liên quan.
Và sẽ công khai xin lỗi người dân trước ngày 30 tháng 11.
Căn cứ vào kết luận có nhiều sai phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm của Thanh tra Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập tổ công tác chuyên biệt tập trung giải quyết các khiếu nại của công dân.
Liên quan đến công tác bồi thường.
Tập trung giải quyết đối với các trường hợp người dân nằm trong cái ranh 43 hecta. Thì thực chất 43 hecta hiện nay đó là cái ranh chưa xác định cụ thể và sẽ có tiếp tục quá trình để mà xác nhận cái pháp lý của cái 43 hecta này trên cái thực địa để cho nó chính xác cũng như đảm bảo các cái quyền lợi của người dân và các tổ chức có liên quan. Tại cuộc họp báo, trả lời các câu hỏi báo chí nêu.
Liên quan đến công tác đền bù cho người dân ở Thủ Thiêm.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, ông Trần Vĩnh Tuyến cho biết.
Thành phố sẽ thực hiện nghiêm túc, đầy đủ nhằm khắc phục các sai phạm theo kết luận của thanh tra chính phủ.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cũng cho biết thêm.
Thành phố sẽ có buổi tiếp xúc trực tiếp với dân trong thời gian sớm nhất nhằm bảo đảm quyền lợi.
Chính đáng cho người dân. Bên cạnh đó, việc tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Xử lý vi phạm đối với tổ chức cá nhân có liên quan tại thời điểm phát sinh vụ việc.
theo phân cấp quản lý cán bộ sẽ kết thúc trước ba mươi tháng mười một tới đây